AFF Suzuki Cup luôn được coi là giải đấu quan trọng của đội tuyển bóng đá nam Việt Nam.
Sau những thành công ở giải U23 châu Á và ASEAN 2018 tại Indonesia.
Lần xuất quân này của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo chắc chắn sẽ nhận được sự ủng hộ đông đảo của người hâm mộ trên cả nước.
Sau chuyến tập huấn tại Hàn Quốc, đội tuyển Việt Nam đã có một số buổi tập tại Hà Nội.
Để chốt danh sách 23 cầu thủ chính thức lên đường tham dự AFF Suzuki Cup.
2018. Trong buổi tập cuối cùng tại Hà Nội chiều ngày 4 tháng 11.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang Seo đã có buổi tiếp xúc báo chí truyền thông cuối cùng.
Trước khi bay sang Lào vào 9 giờ sáng ngày 5 tháng 11.
Trả lời báo chí, huấn luyện viên Park Hang-seo tỏ ra rất tự tin vào cơ hội của đội tuyển Việt Nam tại giải đấu lần này.
Sau chuyến tập huấn vừa rồi tại Hàn Quốc, có thể nói đội tuyển Việt Nam đã đạt được 90% kỳ vọng.
Các cầu thủ bị chấn thương đến nay đã bình phục hoàn toàn.
Cách đây 10 năm, chúng ta đã có thành công tại AFF.
2008. Năm nay chúng tôi cũng sẽ có sự quyết tâm lớn để đem lại một giải đấu thành công nữa cho các bạn.
Hai cái tên cuối cùng bị loại khỏi danh sách 23 cầu thủ chính thức là hậu vệ Dương Thanh Hào và tiền vệ Đinh Thanh Trung.
Cùng với đó là vị trí thay thế sự vắng mặt của hậu vệ Văn Thanh bị chấn thương bằng tiền vệ đa năng Trọng Hoàng.
Có thể nói, huấn luyện viên Park Hang-seo đã có sự chuẩn bị tốt nhất cho đội tuyển Việt Nam.
Riêng về tinh thần của các cầu thủ thì tôi không hề lo lắng.
Vì theo tôi phân tích, đội tuyển Việt Nam trước đây thường hay bị ghi bàn ở những phút đầu tiên của trận đấu.
Cũng như hay có tâm lý e rè trước những đội bóng lớn như Thái Lan.
Để khắc phục vấn đề này, chúng tôi đã làm việc với các cầu thủ để chuẩn bị một tâm thế tốt nhất.
Theo ông Park, điểm yếu về bản lĩnh thi đấu của đội tuyển Việt Nam trước các đội bóng trong khu vực về cơ bản đã được khắc phục.
Đây sẽ là cơ sở để người hâm mộ.
Cả nước tin vào thành công của đội tuyển trong giải đấu lần này.